Đề án ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý, điều hành giao thông vận tải tập trung đối với lĩnh vực đường bộ vừa được Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ký quyết định phê duyệt.
Đề án hướng tới mục tiêu bảo đảm thông suốt, an toàn, hiệu quả và bảo vệ môi trường cho tất cả các phương thức vận tải.
Hồ sơ thủ tục hành chính thuộc thẩm quyền giải quyết của Bộ Giao thông Vận tải được quản lý theo dõi tiến độ xử lý trên cổng dịch vụ công và hệ thống một cửa điện tử.
Tất cả các dịch vụ công phổ biến liên quan đến nhiều người dân và doanh nghiệp được thực hiện trực tuyến mức độ 3, mức độ 4 và tích hợp lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Tối thiểu 50% số lượng bộ hồ sơ thực hiện tại Bộ Giao thông Vận tải được nộp trực tuyến mức độ 3, mức độ 4.
Tuyến đường bộ cao tốc có triển khai lắp đặt hệ thống quản lý, điều hành giao thông thông minh, hình thành được các trung tâm tích hợp quản lý, điều hành giao thông của đô thị thông minh tại các thành phố trực thuộc trung ương và nhiều địa phương có yêu cầu.
Toàn bộ số liệu phục vụ quản lý an toàn giao thông được xử lý tích hợp hoàn toàn tự động từ các hệ thống thông tin quản lý thuộc các chuyên ngành đường bộ, cảnh sát giao thông và y tế dùng để đáp ứng công tác chỉ đạo điều hành của chính phủ.